Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu tuyển dụng nhân lực thuộc nhóm ngành dịch vụ du lịch, nhà hàng khách sạn.
Những tháng cuối năm thường tăng cao.
Mới đây, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thành phố đã tổ chức Ngày hội tuyển dụng dịch vụ du lịch nhà hàng khách sạn năm 2000.
Với mục đích gắn kết kịp thời cung cầu việc làm cho ngành dịch vụ này.
Doanh nghiệp khối ngành du lịch, nhà hàng, khách sạn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giới thiệu đến các ứng viên hơn 2.500 chỉ tiêu tuyển dụng với nhiều vị trí hấp dẫn.
Quản lý nhà hàng, bếp trưởng, quản lý cửa hàng dịch vụ ăn uống.
Em học chuyên ngành nhà hàng khách sạn. Đây là một cái cơ hội để mà em trải nghiệm thực tế.
Em tiếp xúc được với những cái doanh nghiệp xem họ đang thực sự cần cái gì.
Để em có thể là biết mình thiếu cái gì để mà bổ sung.
Các cái tiêu chí mà các nhà tuyển dụng đưa ra vẫn bao gồm các cái tiêu chí về thái độ, kiến thức và kỹ năng của các ứng viên.
Họ yêu cầu ứng viên ít nhất phải có những cái kiến thức nền tảng cơ bản.
Để có thể thích nghi nhanh.
Trong cái công việc, họ cũng yêu cầu các ứng viên phải có một cái kỹ năng nghề tương đối là phù hợp.
Để có thể nhanh chóng hòa nhập và cùng làm việc.
Thực tế là phần lớn các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực dịch vụ du lịch, nhà hàng, khách sạn.
Phải tuyển dụng thêm lao động phổ thông vào làm việc.
Và sau đó huấn luyện nâng cao tay nghề là chính.
Còn nguồn nhân lực đào tạo chính quy hiện nay còn thiếu.
Do vậy, lần đầu tiên ngày hội tuyển dụng theo hình thức tập trung.
Theo ngành nghề cụ thể được tổ chức đã giúp cho nhà tuyển dụng tìm.
Được nhân lực phù hợp, đúng chuyên môn hơn và ứng viên cũng nắm bắt kịp thời.
Những tiêu chí, yêu cầu của nhà tuyển dụng đề ra.
Chúng tôi cũng muốn có một cái sự định hướng về cái ngành nghề này trong tương lai.
Để các bạn thấy rõ một cái ngành nghề mà hiện nay có cái nhu cầu lớn trong xã hội.
Đồng thời là cái mức thu nhập và những công việc làm nó mang tính ổn định lâu dài.
Để các bạn có một cái định hướng rõ hơn khi các bạn có những cái đam mê.
Hoặc là có những sở trường về lĩnh vực ngành nghề này.
Được tiếp cận, hiểu thêm về kinh nghiệm làm việc, kỹ năng, thái độ cần thiết.
Của một nhân sự làm việc trong ngành dịch vụ du lịch, nhà hàng, khách sạn.
Là những kinh nghiệm quý báu đối với mỗi bạn trẻ tham gia ngày hội lần này.
Theo Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch Việt Nam, nhu cầu lao động đến năm 2000.
Của ngành du lịch là hơn 4 triệu lao động và hơn 1,6 triệu việc làm trực tiếp.
Trong khi đó, hiện tại, mỗi năm các cơ sở đào tạo chỉ đáp ứng được.
50% nhu cầu nguồn nhân lực cho ngành du lịch, nhà hàng, khách.